Trong những năm gần đây, ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh đã nỗ lực trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Với đóng góp hơn 10% GDP của cả thành phố.
Với sự phát triển của công nghệ thông tin, du lịch ngày nay đã trở thành du lịch thông minh.
Từ đó nhu cầu đào tạo công nghệ thông tin cho nhân lực ngành du lịch thành phố.
Được các cơ sở đào tạo nỗ lực và năng động đẩy mạnh.
Du lịch thông minh dựa trên nền tảng công nghệ điện toán đám mây, kết nối internet và kho dữ liệu lớn.
Giúp ngành du lịch chủ động kết nối và nắm bắt nhanh nhất nhu cầu của khách hàng.
Đào tạo nguồn nhân lực cho ngành du lịch hiện đại.
Bên cạnh những nghiệp vụ truyền thống như buồng bàn, lữ hành, lễ tân.
Thì thành thạo tin học ứng dụng sẽ nâng cao một bước chất lượng nguồn nhân lực.
Công nghệ điện toán đám mây giúp cho các khách sạn kết nối đến hơn 100 cái trang bán phòng toàn cầu.
Và cũng đồng thời là tạo ra một cái công nghệ mới giúp các em sinh viên ở trong trường được tiếp cận.
Sau khi ra khỏi trường học thì các em có cơ hội để trao.
Đổi ứng dụng những công nghệ mới nhất.
Kết hợp với sự trợ giúp quốc tế, các trường đào tạo nghề du lịch trên địa bàn thành phố.
Đã chủ động đưa nhiều phần mềm quản lý khách sạn.
Hay mới đây là phần mềm dựng phim cũng như kỹ năng quay phim chụp ảnh vào dạy cho sinh viên khối lữ hành.
Chính việc giảng dạy này đã mang lại nhiều điều thiết thực.
Và tác dụng thay đổi đến phương pháp giảng dạy của nhà trường.
Việc vận dụng các phần mềm này nó giúp cho giảng viên và sinh viên có sự trải nghiệm.
Đồng thời là giúp cho cái phương pháp giảng dạy cũng như học tập của bạn nó đạt cái hiệu quả tốt nhất.
Em rất là may mắn là em làm được trong một cái công ty.
Làm trong một cái khách sạn đang ứng dụng cái phần mềm, cái công nghệ mà em đang được học.
Sự thông thạo về công nghệ thông tin của các sinh viên ngành du lịch khi ra trường.
Sẽ tạo ra một nguồn nhân lực có chất lượng cao.
Điều đó không chỉ đáp ứng đòi hỏi cạnh tranh từ phía thị trường.
Mà còn giúp cho các cơ quan quản lý nhà nước trong việc quản lý thuế.
Cũng như công tác an toàn an ninh trong du lịch.